Chuyến thăm Nhật Bản của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Chính phủ Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 10 là dịp để Việt Nam khẳng định quyết tâm cùng các nước Mekong và Nhật Bản thúc đẩy hợp tác vì sự thịnh vượng và ổn định, phát triển bền vững ở khu vực Mekong nói riêng và Đông Á nói chung, đồng thời thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược với Nhật Bản đi vào thực chất hiệu quả hơn.
Tiểu vùng sông Mekong gồm các quốc gia Việt Nam, Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, một khu vực được đánh giá không chỉ có thế mạnh đặc biệt trong sản xuất nông nghiệp mà còn là vựa lúa lớn nhất của thế giới.
Tiểu vùng sông Mekong còn đang trong quá trình chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Khu vực này có tiềm năng trở thành trung tâm sản xuất, tiêu dùng của ASEAN và là một mắt xích quan trọng trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Qua cái hợp tác Mekong Nhật Bản này thì các nước Nhật Bản và Mekong tập trung hợp tác để xây dựng một cái cơ sở hạ tầng về đường bộ, về cảng hàng không quốc tế, rồi cảng biển, vân vân.
Và qua những hợp tác đó đã góp phần hình thành một cái hệ thống cơ sở hạ tầng kết nối trong khu vực tiểu vùng Mekong.
Trong hợp tác Mekong Nhật Bản từ những năm 2000 với mục đích thiết lập một.
Vòng cung tự do và thịnh vượng, làm cho khu vực Mekong trở thành một thành tố chính trong vòng cung này.
Nhật Bản đã cam kết dành 20 triệu đô la Mỹ cho những dự án phát triển tại tiểu vùng Mekong.
Nhật Bản muốn làm việc với các nước ở sông Mekong để tạo ra một khuôn khổ hỗ trợ dựa trên cơ sở hợp tác khu vực với từng quốc gia hoặc theo chủ đề.
支援するための枠組みを。
Chiến lược Tokyo 2012, sau đó là chiến lược Tokyo 2015 được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh Mekong Nhật Bản với cam kết hỗ trợ 750 tỷ yên, LMC created by China has already brought Mekong countries closer together. After little more than 2 years of operation, the LMC created by China has already brought Mekong countries closer together. tương đương 6,6 tỷ đô la Mỹ từ nguồn vốn hỗ trợ phát triển chính thức ODA của chính phủ Nhật Bản trong vòng 3 năm. Reaching consensus is a key aim and a contentious move to
Số tiền này nhằm thực hiện mục tiêu bao trùm, gắn kết, bền vững cho hợp tác Mekong Nhật Bản, đưa khu vực này tăng trưởng chất lượng cao.
Việt Nam chúng ta đã tham gia cái hợp tác Mekong Nhật Bản này.
Cái cơ chế hợp tác Mekong Nhật Bản ngay từ đầu trong suốt 10 năm qua.
Và chúng ta luôn thể hiện cái vai trò tích cực đóng góp.
Thứ nhất là tích cực đóng góp vào vấn đề xây dựng cái định hướng hợp tác Mekong Nhật Bản trong từng giai đoạn một, thường là 3 năm một cái giai đoạn.
Đến nay, sự hỗ trợ được đánh giá là bền bỉ và hiệu quả của Nhật Bản dành cho các nước khu vực Mekong đã góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, xóa đói giảm nghèo và hội nhập tiểu vùng.
Với quyết tâm cao từ phía Nhật Bản và các nước tiểu vùng Mekong, Hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 10 được kỳ vọng sẽ tạo một dấu mốc mới trong hợp tác Mekong Nhật Bản với việc thông qua chiến lược hợp tác Tokyo 2018 định hướng cho hợp tác Mekong Nhật Bản giai đoạn